Đến địa điểm trên thì bất ngờ xe lao lên lề đường, đâm vào cây sao đen bên đường gây tai nạn.
Cú va chạm mạnh khiến anh Huỳnh Thương tử vong ngay tại chỗ, còn anh La Hữu An phải đi cấp cứu tại bệnh viện huyện.
Vụ tai nạn khiến chiếc xe máy bị hư hỏng nghiêm trọng.
Được biết đoạn đường này thường xảy ra tai nạn do khúc cua và nhiều cây hai bên đường làm khuất tầm nhìn của người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông.